Cá nhân tôi đã có vinh dự được gặp ngài Chủ tịch nước Trần Đại Quang 4 lần.
Trong đó, tôi đặc biệt muốn bày tỏ lòng kính trọng trước việc Ngài Chủ tịch nước đã chủ trì thành công hội nghị cấp cao APEC diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại Đà Nẵng.
Nhất là những đóng góp to lớn trong việc ký kết hiệp định TPP 11 tại hội nghị Nhật Bản và Việt Nam.
Với tư cách là đối tác chiến lược vô cùng thương tiếc trước sự ra đi của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Người mà với sự lãnh đạo sáng suốt của mình đã xây dựng nên quan hệ hợp tác gắn bó.
Trên các lĩnh vực sâu rộng giữa hai đất nước.
Cầu mong ngài yên giấc.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Nhật Bản Kono Taro cũng đã gửi lời chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Thưa quý vị, cũng trong chiều hôm qua theo giờ New York, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã dành một phút mặc niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Phát biểu trước khi khai mạc phiên họp toàn thể thứ ba của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73, trước sự có mặt của đại diện 100.
Quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Đại hội đồng bà Maria Espinosa Garcés đã thông báo về sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng thời gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình của Chủ tịch nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đề nghị đại diện các nước tham dự phiên họp dành một phút mặc niệm cho Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Sau phút mặc niệm, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Đại sứ Đặng Đình Quý đã phát biểu cảm ơn.
Chia sẻ và cảm thông của bạn bè quốc tế đối với những đau thương và mất mát to lớn của nhân dân Việt Nam trước sự ra đi đột ngột của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trước đó cùng ngày, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ra tuyên bố bày tỏ sự đau buồn đối với sự ra đi của Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang.
Tuyên bố có đoạn viết là một người bạn của Liên Hợp Quốc và là người đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy sự phát triển của Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ luôn được tưởng nhớ ở trong và ngoài nước.
Ngày 21 tháng 9, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã gửi thư chia buồn tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khi được biết tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Trong thư chia buồn, Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh Chủ tịch nước Trần Đại Quang là một nhà lãnh đạo lớn và đáng ngưỡng mộ của đất nước và nhân dân Việt Nam.
Và ông là một người bạn tốt của Campuchia.
Thay mặt chính phủ và nhân dân Campuchia, Thủ tướng Hun Sen gửi lời chia buồn và sự tiếc thương sâu sắc nhất tới chính phủ và người dân Việt Nam.
Vì sự mất mát to lớn này.
Sáng nay ngày 22 tháng 9 tại Tuyên Quang, đoàn công tác của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Tuyên Quang.
để đánh giá lại sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh giữa nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cho biết, trên cơ sở căn cứ nền tảng phát triển nữa.
Nhiệm kỳ vừa qua, tỉnh đánh giá lại các kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong nửa nhiệm kỳ cũng như dự báo cho nửa nhiệm kỳ kế tiếp.
Trên cơ sở đó, đoàn sẽ nắm bắt vướng mắc của địa phương để báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư kịp thời tháo gỡ, đặc biệt trong công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Mặc dù hiện nay Tuyên Quang có nhiều lợi thế với những lựa chọn phát triển đáng ghi nhận, song chưa tạo được sự bứt phá, kết cấu hạ tầng, nhất là giao thông kết nối còn thiếu nguồn lực, chất lượng văn hóa xã hội còn chưa bền vững.
Do đó, trong nửa nhiệm kỳ tới, tỉnh Tuyên Quang sẽ tiến hành tổ chức đánh giá giữa nhiệm kỳ, thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Trên cơ sở đó ban hành kết luận về chủ trương và giải pháp còn lại của nhiệm kỳ, phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ nghị quyết đề ra.
Sáng nay, Đại hội ASOSAI 14 tiếp tục làm việc với phiên họp toàn thể lần thứ hai.
Tại đại hội, các cơ quan kiểm toán tối cao trong khu vực châu Á sẽ thống nhất cao và thông qua tuyên bố Hà Nội với nhiều nội dung quan trọng.
Theo đó, tuyên bố Hà Nội khẳng định sự quan tâm.
Những nỗ lực và đóng góp thiết thực của cộng đồng ASOSAI đối với công cuộc theo đuổi những mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Và giải quyết thách thức về môi trường toàn cầu trên cơ sở kết quả thảo luận về chủ đề kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Các cơ quan kiểm toán tối cao trong khu vực châu Á, gọi tắt là các SAI, thống nhất tiếp tục hành động mạnh mẽ và quyết liệt hơn.
Để tạo động lực mới cho hợp tác ASEAN nhằm phát huy mọi tiềm năng của các sai thành viên.
Và đưa ASOSAI như là một tổ chức khu vực hình mẫu lên một tầm cao mới.
Tuyên bố Hà Nội là văn kiện chính thức quan trọng của Đại hội ASOSAI 14.
và sẽ là phương hướng hành động của các sai trong nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
2018-2021. Với mong muốn tăng cường hợp tác đầu tư kinh doanh giữa các doanh nghiệp Việt Nam với Bulgaria.
Mới đây, Đại sứ quán Bungary tại Việt Nam đã phối hợp với Hiệp hội Khởi nghiệp Quốc gia và Tập đoàn Delta Inc.
Tổ chức diễn đàn đầu tư và kinh doanh Việt Nam Bulgari.
Sự kiện góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho các địa phương, doanh nghiệp Việt Nam thu hút đầu tư từ nước ngoài.
Trong 8 tháng đầu năm 2018, tổng kim ngạch hai chiều Việt Nam Bulgari đạt hơn 55 triệu đô la.
Trong đó xuất khẩu từ Việt Nam đạt khoảng 21,6 triệu đô la.
Hiện nay Bungary có 9 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực tại Việt Nam với tổng vốn đăng ký đầu tư đạt khoảng 31 triệu đô la.
Đứng thứ 65 trên 129 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có đầu tư trực tiếp vào Việt Nam. Trong suốt nhiều chục năm qua thì chúng ta nhận thấy rằng khi nói đến Bulgaria là rất nhiều người Việt Nam đều ghi nhớ đến, đều nói đến những tên của Bulgaria, nói đến hoa hồng Bulgaria. Và rồi với cá nhân tôi thì tôi cũng có cơ hội được đến thăm Bulgaria, và khi nói chuyện với rất nhiều các bạn người Bulgaria thì họ khi nói rằng mình đến từ Việt Nam thì họ.
Cùng quý họ chào đón mình với một cái tình hữu nghị bạn bè giống như anh em vậy. Để nói đến như vậy thì chúng ta đã có thể nói rằng cái tiềm năng hợp tác giữa hai quốc gia Việt Nam Bulgaria là rất lớn.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải công bằng mà nói rằng cái mối quan hệ, cái tình hữu nghị đấy nó chưa đẩy được lên tầm cao mới.
Cái tầm hợp tác đầu tư, hợp tác kinh doanh khi cái kim ngạch đầu tư giữa hai quốc gia còn rất rất hạn chế.
Bulgari nằm trong số những bạn hàng truyền thống của Việt Nam tại khu vực Đông Âu và EU.
Đây là yếu tố thúc đẩy và tăng cường hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước trong bối.
Việt Nam đã và đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới và có những cải cách mang tính đột phá về chính sách.
Tôi nghĩ đây là một cái diễn đàn rất là tốt để là một cái cầu nối giữa doanh nghiệp Việt Nam và Bulgaria.
Từ trước đến nay, các doanh nghiệp của Bulgaria hiếm có một cơ hội nào được tháp tùng.
Ngài Bộ trưởng Kinh tế trong chuyến thăm chính thức đến Việt Nam.
Một cái lực lượng khoảng hơn 20 doanh nghiệp là những doanh nghiệp nòng cốt của Bulgaria đã đến thị trường Việt Nam.
Để tìm hiểu các cơ hội đầu tư tại đây.
Chúng tôi có một cái vinh dự đấy là được Đại sứ quán Bulgaria cũng như là bên tham tán thương mại của họ tin tưởng.
Cho chúng tôi tổ chức cái diễn đàn kinh tế này, mục đích mang lại cho các doanh nghiệp của Bulgaria.
Gặp gỡ được các doanh nghiệp Việt Nam để có cơ hội thực sự trao đổi với nhau.
Và sẽ làm tốt được một cái cầu nối để hai doanh nghiệp không chỉ đầu tư từ Bulgaria về đây.
Mà từ đây có thể đầu tư Bulgaria.
Tại diễn đàn, hàng trăm doanh nghiệp doanh nhân hoạt động trong các lĩnh vực.
Đã đề nghị cộng đồng doanh nghiệp hai nước cần tăng cường thông tin thị trường, sản phẩm, văn hóa kinh doanh và tiêu dùng.
Để trở thành đối tác tin cậy trong thời gian tới.
Tiếp theo chương trình, hướng tới nghề cá có trách nhiệm, cần loại bỏ tàu giã cào.
Cuộc sống nơi cao nguyên đá Đồng Văn qua những bức ảnh đen trắng.
Nhằm hướng đến việc hành nghề cá có trách nhiệm, nhiều địa phương trên cả nước đang kiên quyết từng bước.
Loại bỏ tàu cá giã cào. Mặc dù đã được triển khai từ nhiều năm nay, tuy nhiên vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Vậy, để loại bỏ được tàu cá giã cào, đâu là giải pháp cốt lõi?
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Sợi dây xích nặng gắn vào tấm lưới, hầu như ngư dân nào ở phường Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Cũng đều làm ra những tấm lưới như vậy.
Từ nhiều đời nay. Đó là lưới giã cào. Và chính những ngư dân này cũng thừa nhận đây là nghề làm tổn hại.
Nghiêm trọng đến nguồn lợi thủy sản. Sợi dây xích nặng khiến cho tấm lưới kéo sát tầng đáy.
Không chỉ tôm cá lớn mà tất cả các loại hải sản nhỏ nhất cũng không thể thoát, môi trường nước cũng bị xáo trộn.
Tuy số lượng có giảm so với.
Mười năm trước, nhưng hiện tại ngư dân Phú Yên vẫn còn trên dưới 400 tàu cá giã cào.
Chủ yếu ở các làng biển thuộc thị xã Sông Cầu, nơi nghề giã cào đã có từ rất lâu và qua nhiều thế hệ.
Cái việc chuyển đổi nó cũng không phải là đơn giản mình có thể làm ngày một ngày hai được.
Bởi vì những cái nghề đó nó mang một tính truyền thống người ta rất là nhiều đời rồi.
Thế thì nó cái khó nhất là chuyển đổi nghề nghiệp, tức là làm sao để người ta tiếp cận được cái nghề mới.
Và cái nghề mới này nó sẽ hướng.
Cho người ta hướng theo hướng tức là nghề mới là sẽ thu nhập cao hơn cái nghề cũ.
Cái việc mà để chuyển đổi nghề đó thì chúng ta phải tiến hành cái giải pháp là chúng ta phải đào tạo nghề.
Rõ ràng phải cần thêm thời gian cũng như có những chính sách hỗ trợ hợp lý.
Ngư dân mới loại bỏ được tàu cá giã cào.
Còn trước mắt, những địa phương như Phú Yên cách đây 3 năm đã đưa ra quy định kiên quyết không cho phát sinh thêm tàu giã cào.
Số lượng tàu giã cào mình bao nhiêu thì mình vẫn giữ bao nhiêu đó thôi chứ không phát triển nữa.
Đối với các tàu mua từ tỉnh ngoài cũng vậy.
Tức là nếu mua từ nghề giã cào từ tỉnh ngoài về để làm nghề giã cào thì không chấp nhận cái việc đó.
Cái thứ hai nữa là thực hiện cái chính sách 67 cũng như 17 thì sẽ chuyển đổi những cái nghề giã cào hiện có đó.
Sang cái đóng mới cho phát triển các nghề khác, ví dụ nghề lưới vây hoặc là nghề câu cá ngừ đại dương.
đã phát sinh nhiều vướng mắt khi thực hiện lộ trình loại bỏ tàu cá giã cào
Nghề này đều xác định đây là một trong những công việc trọng tâm.
Bởi loại bỏ tàu giã cào cũng có nghĩa là bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Giữ lại sinh kế cho chính ngư dân.
Đó cũng chính là việc quan trọng phải làm để hướng đến nghề cá có trách nhiệm.
Vừa qua, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận cấp cứu và điều trị thành công.
Cho một trẻ sơ sinh mới được 30 tuần tuổi tại An Giang bị nhiễm trùng huyết nặng dẫn đến hoại tử tay phải.
Trước thực trạng này, WHO kêu gọi các nước hành động nhiều hơn để ngăn chặn việc lạm dụng rượu bia, đồng thời khuyến cáo đánh thuế đối với các mặt hàng rượu bia và thắt chặt các quy định về quảng cáo rượu bia.
trước thực trạng này who kêu gọi các nước hành động nhiều hơn để ngăn chặn việc lạm dụng rượu bia và thắt chặt các quy định về quảng cáo rượu bia